Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 2 ngày tới, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 21 đến 23 độ Vĩ Bắc kết hợp với hội tụ gió trên mực 5.000 m nên nhiều địa phương tại các tỉnh miền núi phía Bắc vẫn sẽ có mưa rào và dông, một số nơi có mưa to.
Vì vậy các địa phương cần tiếp tục chú ý đề phòng lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có khả năng xảy ra.
Dự báo từ hôm nay 29 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6, ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, vùng núi Trung Du phía Bắc có mưa to đến rất to và dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Tổng lượng mưa từ hôm qua đến hết ngày 30 tháng 6 ở vùng núi Trung Du Bắc Bộ phổ biến từ 70 đến 150 mm.
Một số nơi ở các tỉnh Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Cao Bằng, Hà Giang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Tuyên Quang.
Lạng Sơn có mưa trên 200 mm, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Khu vực Hà Nội từ hôm nay 29 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 6 có mưa, mưa vừa, chiều tối và đêm có lúc có mưa to và dông.
Lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt một số tỉnh như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, 2.